Nhân dịp kỷ niệm lần thứ 68 Quốc khánh nước Cộng hòa Ả Rập Ai Cập ngày 22 tháng 7.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã gửi điện mừng đến Tổng thống nước Cộng hòa Ả Rập Ai Cập.
Cùng ngày, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã gửi điện mừng đến Thủ tướng nước Cộng hòa Ả Rập Ai Cập.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh cũng đã gửi điện mừng.
Đến Bộ trưởng Ngoại giao nước Cộng hòa Ả Rập Ai Cập Sami Shukri.